Theo thông tin từ lực lượng quản lý thị trường các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các cơ sở kinh doanh thiết bị y tế cơ bản đã chấp hành nghiêm việc bán theo giá niêm yết.
Tuy nhiên do nguồn hàng cung cấp còn hạn chế, dẫn đến tình trạng khan hiếm hàng hóa phục vụ phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là mặt hàng khẩu trang y tế.
Từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 29 tháng 2 năm 2020, lực lượng quản lý thị trường đã thực hiện kiểm tra.
Xử lý hơn 5.400 cơ sở kinh doanh thiết bị y tế, xử phạt hành chính số tiền hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Trong thời gian tới, lực lượng quản lý thị trường sẽ tập trung tăng cường các nhiệm vụ kiểm soát ngăn chặn đầu cơ.
Găm hàng, tăng giá quá mức, vi phạm chất lượng nhằm ổn định thị trường.
Góp phần đáp ứng nhu cầu của người dân về các trang thiết bị y tế và mặt hàng phục vụ phòng chống dịch.